Sau khi dự lễ viếng 13 liệt sĩ hy sinh tại thủy điện Rào Trăng, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp với các lực lượng để đẩy nhanh công tác tìm kiếm cứu nạn.
Các công nhân nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Tham dự cuộc họp có lãnh đạo các bộ Quốc phòng, Công an, Giao thông Vận tải, Tài nguyên và Môi trường.
Công Thương, Văn phòng Chính phủ, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống lụt bão thiên tai.
Trung tướng Nguyễn Doãn Anh, tư lệnh quân khu 4 cho biết.
Tại hiện trường mưa rất lớn nên công tác tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Các lực lượng đang tiến hành tiếp cận hiện trường bằng cả đường bộ và đường không.
Quân khu 4 đề nghị các địa phương phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội, công an để huy động lực lượng.
Tổ chức tìm kiếm đạt hiệu quả cao nhất.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ chia sẻ với những đau thương.
Mất mát của gia đình các nạn nhân thiệt hại do mưa lũ, trong đó có các cán bộ, chỉ huy, chiến sĩ trong quân đội.
Hiện tình hình mưa lũ còn diễn biến rất phức tạp.
Phó Thủ tướng yêu cầu trước hết phải tập trung tìm kiếm, cứu nạn những người còn mất tích càng sớm càng tốt.
Nhưng vẫn phải bảo đảm an toàn cho đoàn cứu nạn.
Đây là nhiệm vụ hàng đầu, trong đó lực lượng vũ trang là nòng cốt.
Trước hết là phải tập trung lực lượng để tìm kiếm cứu nạn.
Và với phương châm bốn tại chỗ, trước hết là huy động lực lượng bốn tại chỗ thật là tốt. Cáo đồng chí như vậy.
Do đó yêu cầu bộ phòng, các địa phương cùng các bộ công an, giao thông vận tải, công thương, nông nghiệp phát triển nông thôn.
Nói chung các lực lượng để tìm con đường ngắn nhất, nhanh nhất.
Đến với những khu vực mà còn những người đang bị nạn.
Cả ở Rào Trang và cả ở Quảng Trị để làm là chúng ta nhanh nhất để tìm kiếm và cấp cứu những người còn sống sót.
Trước những diễn biến mới của mưa lũ, Phó Thủ tướng yêu cầu các địa phương.
Đặc biệt là các tỉnh miền Trung tiếp tục giả soát các khu vực nguy hiểm để chủ động sơ tán người dân.
Công nhân tại các công trình đang thi công, kịp thời hỗ trợ người dân bị thiệt hại do thiên tai.
Không để người dân thiếu lương thực, thực phẩm, thuốc men.
Rạng sáng nay đã lại có thêm một vụ sạt lở nghiêm trọng tại xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Thông tin ban đầu cho thấy vụ lở núi đã vùi lấp hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 đang đóng quân tại đây.
Và vào lúc này thì chúng tôi đã nối được liên lạc với phóng viên Trần Minh hiện đang có mặt tại hiện trường.
Xin chào phóng viên Trần Minh.
Anh có thể cho biết là tình hình tại hiện trường vụ lở núi ở xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị đang diễn ra như thế nào, thưa anh?
Vào khoảng 1 giờ sáng nay thì khu vực đồi ở phía sau nơi đóng quân của đoàn 337 Bộ Quốc phòng thì đã bị sạt lở.
Và hàng triệu mét khối đất đá đã đổ ập xuống cái khu vực mà nhà ăn và nhà nghỉ của các cán bộ chiến sĩ.
Và theo thông tin chúng tôi nhận được thì đến thời điểm này thì có khoảng 22 cán bộ chiến sĩ đang bị mất tích.
Và hiện tại thì công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn tại hiện trường đang gặp rất nhiều khó khăn.
Vâng, vậy cụ thể việc tiếp cận hiện trường đang gặp những khó khăn như thế nào thưa anh?
Hiện tại cái tuyến đường để mà tiếp cận với khu vực hiện trường bị nạn là tuyến đường độc đạo.
Trong khi đó thì trên tuyến đường đó thì hiện tại có từ 5 đến 6 cái điểm chia cắt do là lũ nguồn đổ về rất là nhanh.
Rất là dữ dội và các cái lực lượng mà cơ giới thì không gần như là không thể tiếp xúc được hiện trường, không thể đến được cái hiện trường.
Và chúng tôi chỉ có thể là đoàn phóng viên và các cái cán bộ chiến sĩ công binh thì chỉ có thể sử dụng bằng là lội bộ để mà đi qua, băng qua những cái khu vực nguy hiểm.
Thì hiện nay thì chúng tôi đã may mắn tiếp cận được hiện trường và hiện có một số các cái cán bộ chiến sĩ và công binh và cũng như lực lượng chức năng khác thì hiện tại chưa thể tiếp cận được hiện trường do chưa thể qua được các điểm chia cắt.
Với lực lượng tại chỗ thì công tác cứu hộ cứu nạn đang triển khai như thế nào và kết quả bước đầu ra sao, thưa anh?
Hiện tại lực lượng tại chỗ là gồm bộ chỉ huy một nhóm người của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và một cán bộ chiến sĩ tại chỗ thì đang sử dụng hai máy xúc, 2 tới 3 máy xúc và lực lượng tại chỗ để mà đào bới tìm kiếm các cái cán bộ chiến sĩ đang bị mất tích, và công tác đào bới đang diễn ra rất là tích cực, nỗ lực.
Tuy nhiên thì khu vực đồi ở phía sau vẫn tiếp tục là có hiện tượng sạt lở, cứ từ khoảng 3 đến 5 phút thì lại có những tiếng nổ lớn và đất đá kèm theo là gỗ, cây cối thì đổ về liên tục, khiến cho cái khu vực hiện trường cứu hộ cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn. Theo chúng tôi quan sát thì lực lượng chức năng cũng đã tìm được hai thi thể và đã đưa đang để lại ở ngay khu vực trong đoàn 337 và chúng tôi sẽ tiếp tục là thông tin và xác minh thêm. Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Trần Minh. Mong anh giữ an toàn và chờ đợi những thông tin thêm từ hiện trường vụ sạt lở nghiêm trọng này. Thưa quý vị, theo Văn phòng